Vào 9 giờ ngày 13 tháng 10, đoàn tàu hỏa ký hiệu D12E 639 chặng Hải Phòng - Hà Nội đã chuyển bánh chở theo 32 hành khách trên 3 toa tàu từ ga Hải Phòng đi Hà Nội.
Trước đó, tháng 7 năm 2021, toàn bộ hoạt động vận chuyển hành khách bằng đường sắt ở Hải Phòng buộc phải dừng hoạt động để đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Theo ghi nhận của phóng viên, ngay sau khi hoạt động vận chuyển hành khách bằng tàu hỏa được nối nhịp trở lại, khá đông người dân vui mừng vì có thể lựa chọn phương tiện thân thuộc của mình để lên Hà Nội trong tình hình dịch vì không gian thông thoáng, chỗ ngồi rộng rãi.
Mọi hành khách đi tàu đều mang theo kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 để mua vé tàu.
Trong sáng nay, rất nhiều hành khách đã đến ga Hải Phòng để kiểm tra thông tin, điều kiện đi tàu, tìm lịch trình tàu chạy trong ngày.
Để đảm bảo giãn cách trong suốt hành trình cho hành khách, ga Hải Phòng đã bố trí 3 toa tàu tương đương với 208 ghế cho 32 khách ngồi trong các toa tàu khác nhau.